Hôm nay đã diễn ra kỳ thi tuyển sinh vào lớp 10 trung học phổ thông.
Đối với gần 95.000 thí sinh.
Các em đã hoàn thành xong hai môn thi là toán và ngữ văn với hình thức tự luận.
So với mọi năm thì áp lực đối với các em năm nay sẽ càng nặng nề hơn.
Khi mà chỉ có khoảng 63.000 em có cơ hội được vào các trường công lập.
Còn lại nhiều em sẽ phải học ở các trường ngoài công lập.
Hoặc là trung tâm giáo dục thường xuyên hay là trường nghề.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn An năm nay tổ chức kỳ thi xét tuyển vào 10.
Với hơn 2.500 nguyện vọng xét tuyển vào trường.
Trong khi đó, trên thực tế trường chỉ có thể có được hơn 600 chỉ tiêu.
Điều đó cho thấy một cái tỷ lệ chọi rất lớn là 1, 4 học sinh.
Cộng với cái mặt bằng các em học sinh thi vào đây hầu hết đều là các em học sinh khá giỏi.
Thậm chí là xuất sắc.
Điều này chắc chắn sẽ mang đến những áp lực rất lớn.
Cho các em học sinh.
Cũng như gia đình của các em.
Việc chỉ có thể hoàn thành môn ngữ văn với khoảng 80% kiến thức của đề thi.
Khiến nhiều thí sinh đăng ký tại các trường top đầu tỏ ra lo lắng.
Các thí sinh nhận định là đề không quá khó, phần nghị luận bám sát chương trình.
Nhưng phạm vi lại quá rộng, đòi hỏi thí sinh phải nắm hết chương trình cơ sở.
Mới có thể làm hết được đề thi.
Học sinh không thuộc thơ của những năm học trước sẽ bó tay trước nội dung này.
Có một câu thơ nó yêu cầu trích thơ từ hồi lớp 7 và em cũng chả nhớ.
Ở phần 1 ạ, cái phần mà nhắc về câu thơ của Chủ tịch Hồ Chí Minh ạ, thì con cũng không nhớ.
Bởi vì là câu thơ đấy thì hình như là nằm trong bài đọc thêm.
Nhưng mà lại học ở lớp dưới ạ, thế nên là cũng không nghĩ là sẽ vào câu hỏi như thế ạ.
Nếu như môn văn buổi sáng khiến thí sinh không thể tự tin.
Thì môn toán buổi chiều đã trở thành niềm hy vọng của nhiều thí sinh.
Khi đề.
Đánh giá là không quá khó và không có những câu hỏi đánh đố học sinh.
Tuy nhiên, những thông tin về việc cả đề thi văn buổi sáng lẫn đề thi toán buổi chiều.
Đều bị lọt ra ngoài trước thời gian thí sinh được phép nộp bài thi.
Đã khiến cho cả thí sinh và phụ huynh đều tỏ ra khá lo lắng và bất bình.
Đây cũng chính là lý do khiến lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Đã có cuộc họp báo ngay trong ngày để thông tin chính thức về vấn đề này.
Ta không thể gọi là lọ đề.
Nọ đề thì nó phải đúng trước cái thời điểm mình bóc niêm phong của đề thi.
Còn đây là thời gian chúng tôi xác minh là khoảng độ 9 giờ 8 phút.
Có nghĩa là sau hơn nửa thời gian thí sinh đã làm bài.
Thì có hiện tượng là đề thi bị lọt ra ngoài.
Thì ngay sau đó là chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo cần thiết.
Và đang cùng bộ phận an ninh xác minh.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội xác nhận.
Cả đề thi văn và đề thi toán bị lọt ra ngoài khi.
Chưa kết thúc thời gian làm bài thi.
Và người thực hiện việc làm này là một thầy giáo.
Của trường trung học cơ sở Mai Đình, Sóc Sơn.
Là cán bộ coi thi số 2.
Mang điện thoại vào phòng thi và chụp để truyền bài thi ra ngoài.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Vân Nội.
Cán bộ coi thi này đã khai nhận hành vi vi phạm của mình.
Cũng theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Buổi thi đầu tiên có 94,4%
Thí sinh dự thi, 354 thí sinh vắng mặt.
Cả hai buổi thi có hai thí sinh vi phạm quy chế thi.
Trong đó có một thí sinh ở điểm thi trường Trung học cơ sở Lĩnh Nam.
Quận Hoàng Mai bị phát hiện mang điện thoại vào phòng thi.
Một thí sinh khác tại điểm thi trường Trung học phổ thông Thăng Long.
Mang theo tài liệu vào phòng thi.